Mình cùng gia đình lên phố xem lễ hội đếm ngược, thấy ngột ngạt vì đông quá. Nhưng dù sao, mọi người cũng đã có những khoảnh khắc chào đón năm mới ý nghĩa cùng nhau. Cả nước tại những điểm trung tâm đâu mình cũng thấy đông, đây là điều bình thường rồi. Chứng kiến tất cả mọi người cùng hô vang chào đón năm mới, mình thật sự rất xúc động.
Tôi rất vui khi được đón năm mới tại Việt Nam, đông đúc, chen lấn, nhưng khi năm mới đến, mọi người lại cười với nhau, cùng nhau chúc mừng năm mới. Những khoảnh khắc này thật tuyệt vời.
Chào đón năm 2024, có thật nhiều sức khỏe, một công việc với thu nhập cao hơn, hay có thêm nhiều trải nghiệm và kinh nghiệm trong năm tới.
Mỗi cư dân mạng đều có những tâm tư, ước mong riêng về tương lai phía trước.
Năm mới có lẽ là khoảng thời gian để mọi lo toan, mọi gánh nặng được trút bỏ để có được những khoảng lặng bình yên.
Bản thân mong có thêm một công việc làm thêm nhằm gia tăng thu nhập để thoải mái hơn trong cuộc sống hàng ngày.
Khi cuộc sống tốt hơn, mình có thể giúp đỡ nhiều người hơn, báo hiếu cho cha mẹ.
Mình chỉ mong muốn tất cả mọi người có thật nhiều sức khỏe để được làm việc, cống hiến và yêu thương nhau hơn.
Lại một năm xa nhà của mình, vì cuộc sống mưu sinh, mình phải sang nước ngoài xuất khẩu lao động.
Trong năm mới này, mình chỉ hy vọng sẽ khỏe mạnh, làm được nhiều tiền để năm tới được về thăm nhà.
Mình rất nhớ không khí đón năm mới ở Việt Nam.
Tôi mong tất cả những người công nhân như tôi sớm có việc làm ổn định, thu nhập khá hơn năm cũ để lo cho vợ con, gia đình và hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn.
Xin chúc mọi người, mọi nhà một năm mới hạnh phúc, an khang, thịnh vượng.
Ngành nghề, độ tuổi hay vị trí nào, ai cũng mong muốn một năm mới bình an, hạnh phúc, cuộc sống ổn định.
Những kỳ vọng về một năm mới tốt lành, khởi sắc toàn diện trên mọi lĩnh vực sẽ trở thành hiện thực khi có sự chung sức, đồng lòng của đất nước.